Gần một năm trôi qua, 26 hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số nghèo ở làng Con Vang, thị trấn Đắc Rờ Ve.
Huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ ăn Tết Bính Thân năm 2019.
Sự việc được phát giác khi ngày 29 tháng 12 năm 2016 vừa qua, trong cuộc họp Đảng ủy thị trấn Đắk Rơ ve mở rộng.
Ông A Đờ Rung, bí thư tri bộ thôn 7, thị trấn Đắc Rờ Ve có ý kiến thì đảng ủy và chính quyền ở đây mới biết.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình anh A Hờ Ra, làng Con Vang, thị trấn Đắc Rơ Ve, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum là một trong 28 hộ nghèo nên trước Tết Bính Thân năm 2000.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum hỗ trợ 500.000 đồng quà Tết.
Thế nhưng mãi đến tối qua ngày 4 tháng 1 năm 2017, A Hờ Rao cũng như các hộ nghèo trong làng mới nhận được tiền.
Nguyên nhân là do bà Đinh Thị Nga, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị trấn Đắc Rơ Ve nhận tiền về nhưng không phát cho bà con.
Nhà hộ nghèo 3-4 năm rồi mà không.
Riêng Tết năm ngoái thì không được nhận tiền, chỉ có nhận một chiếc điện thoại thôi.
Tết Bính Thân năm 2016, làng Con Vang, thị trấn Đắc Rơ Ve, huyện Con Rẫy có 28 hộ nghèo trong danh sách được nhận quà của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Mỗi suất 500.000 đồng nhưng chỉ có hai hộ được nhận.
Bà Đinh Thị Nga, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị trấn Đắc Rờ Ve là người được giao tiền để phát cho dân.
Một tháng của tôi thì có hơn 1 triệu thôi.
Mà một bản thân có một mình tôi, nhiều khi rồi cũng muốn lắm trước, cũng muốn khắc phục sớm.
Nhưng mà do cái điều kiện như vậy thì tôi cũng chấp nhận là tôi cũng sẽ từ từ rồi đến gần cuối cuối cuối năm là tôi sẽ khắc phục.
Thì đây là một việc làm là ảnh hưởng hết sức là đến cái uy tín của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của thị trấn cũng như là chính quyền địa phương nơi đây.
Bởi vì đây là cái tiền hỗ trợ chế độ cho bà con chúng ta mà đa phần là người dân.
Tộc thiểu số nghèo. Thế nên là một cái việc làm này là tôi thấy là không thể chấp nhận được.
Tiền hỗ trợ Tết không chỉ mang ý nghĩa vật chất mà còn là sự động viên tinh thần.
Sẻ chia của Đảng, Nhà nước, của cộng đồng với các gia đình nghèo khó khăn.
Dù có nhiều lý do được đưa ra để biện minh.
Nhưng việc làm tắc trách này cần được thị trấn Đắc Rờ Ve làm rõ để lấy lại niềm tin cho người dân.